Trước ảnh hưởng của bão số 9, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết đã thực hiện cắt điện chủ động tại các tỉnh.
Để bảo đảm an toàn cho thiết bị con người trong mưa bão.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, điện đã bị cắt hoàn toàn, còn các tỉnh như Bình Định, Quảng Nam, Phú Yên, Gia Lai.
Và thành phố Đà Nẵng thì bị cắt điện từ 20 đến hơn 90%.
Để có thông tin cụ thể về việc này thì phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi nhanh.
Với ông Hoàng Ngọc Thạch, Phó trưởng ban quan hệ cộng đồng Tổng Công ty Điện lực miền Trung.
Xin chào ông, hiện tại bão số 9 đang quét qua các tỉnh miền Trung.
Vậy ông có thể cho khán giả của Truyền hình Nhân dân được biết tình hình của bão ảnh hưởng đến ngành điện hiện nay như thế nào?
Do ảnh hưởng của bão số 9, các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên có gió mạnh.
Dập từng cơn và mưa lớn làm ảnh hưởng đến tình hình cung cấp điện của Tổng ty Điện lực miền Trung.
Cụ thể, về lưới điện 110, các đơn vị đã chủ động cắt điện và bị sự cố 37 đường dây 110 kV và 18 trạm biến áp 110 kV.
Về lưới điện trung áp, toàn Tổng ty Điện lực miền Trung đã mất điện 20.748 trạm, hiện đã khôi phục được 3.619 trạm.
Còn lại 17.129 trạm đang tiếp tục được khôi phục và cấp điện cho khách hàng.
Vậy từ những ảnh hưởng trên, điện lực miền Trung sẽ triển khai thế nào để khắc phục các sự cố về điện?
Hiện nay, lãnh đạo Tổng ty Điện lực miền Trung đã phân công các đoàn công tác đến các tỉnh để chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Do bão số 9 gây ra.
Đồng thời huy động nhân lực, vật lực tại các đơn vị trực thuộc tổng ty và các đơn vị bạn để khẩn trương xử lý, khôi phục cấp điện sớm nhất cho khách hàng.